các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gồm Lê Xuân Giang, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Liên kết Việt, tù trung thân.
Lê Văn Tú, Tổng Giám đốc Công ty Liên kết Việt từ 19 cho đến 20 năm tù.
Nguyễn Thị Thủy, Phó Tổng Giám đốc Công ty Liên kết Việt từ 17 đến 19 năm tù.
Bốn thành viên nhóm phát triển thị trường công ty Liên kết Việt bị đề nghị từ 12 đến 16 năm tù.
Bản luận tội nêu rõ các bị cáo đã sử dụng nhiều thủ đoạn gian dối trái pháp luật.
Để lôi kéo các bị hại bỏ tiền tham gia vào hệ thống kinh doanh đa cấp của công ty Liên kết Việt.
Sau hơn một năm hoạt động, bị cáo Lê Xuân Giang và đồng phạm đã mở rộng mạng lưới phát triển.
Tại 27 tỉnh thành, lôi kéo được hơn 68.000 người tại 49 tỉnh thành phố tham gia nộp tiền.
Và các bị cáo đã chiếm đoạt trên 1.121 tỷ đồng.
Cho đến nay, cơ quan điều tra đã xác định được 6.053 người bị hại trong vụ án.
Có đầy đủ thông tin địa chỉ bị chiếm đoạt hơn
Tỷ đồng. Tại phiên tòa, hầu hết các bị cáo đều khai nhận hành vi phạm tội như trên.
Riêng bị cáo Nguyễn Thị Thủy và Lê Văn Tú không thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát luận tội và đề nghị mức án, các bị cáo, các luật sư bào chữa.
Đã tham gia tranh luận tại phiên tòa.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Tháp đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Bắt giữ đối tượng Lê Trường Thành sinh năm 1972, ngụ tại xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Theo quyết định truy nã số 1080 ngày 23 tháng 12 năm 2020 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Về hành vi giết người khi đối tượng này đang lẩn trốn tại khu vực đèo Cả, tỉnh Phú Yên.
Trước đó vào lúc khoảng 1 giờ 30 phút ngày 14 tháng 12 năm 2020 tại xã Mỹ Hiệp, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Nghi can Thành đã đột nhập vào nhà của Trần Thị Hồng Liên.
Sinh năm 1975, dùng dao dựa chém chết và đốt xác Võ Hoàng Quân.
Sinh năm 1982, đồng thời gây thương tích cho Trần Thị Hồng Liên và hai con ruột của Liên.
Là Lê Phước Toàn sinh năm 1996 và Lê Phương Quỳnh sinh năm 2005.
Ngụ cùng địa phương khi bốn người này đang ngủ.
Sau khi gây án, Thành đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Và bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, sau 11 ngày truy bắt.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Tháp đã bắt giữ được đối tượng tại tỉnh Phú Yên.
Vào sáng ngày 23 tháng 12, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã thực nghiệm điều tra vụ Hà Văn Nam trú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Tạm trú tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, sau khi ra tù vào cuối tháng 10 năm 2000.
Hà Văn Nam chuyên đột nhập nhà dân cậy tủ phá kết sắt.
Thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Bảo Lộc.
Và huyện Bảo Lâm. Qua kết quả trinh sát vào ngày 22 tháng 12.
Công an phường Lộc Sơn thành phố Bảo Lộc đã bắt giữ được đối tượng.
Tại cơ quan công an, Hà Văn Nam đã khai nhận từ đầu tháng 11 năm 2020 cho đến nay.
Đối tượng đã đột nhập gần 10 nhà dân trên địa bàn thành phố Bảo Lộc.
Và huyện Bảo Lâm để trộm cắp tài sản với tổng giá trị hơn 210 triệu đồng.
Và một số tài sản có giá trị khác.
Thưa quý vị và các bạn, dịp cuối năm, người dân và các hộ kinh doanh.
Do bộn bề với công việc cho nên đã hay chủ quan mất cảnh giác.
Trong việc bảo vệ tài sản.
Điều này vô tình tạo kẽ hở để kẻ gian đột nhập lấy các tài sản có giá trị.
Thực tế cho thấy là thủ đoạn của kẻ gian không có gì mới.
Thế nhưng các vụ án xảy ra vẫn khá nhiều.
Những vụ đột nhập trộm đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản.
Vừa xảy ra trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Tiếp tục cảnh báo người dân về loại tội phạm này, nhất là trong dịp cuối năm.
Giữa tháng 11, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã triệt phá băng nhóm gồm 3 đối tượng trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có, gồm Trần Văn Thành, 29 tuổi, quê tỉnh Nghệ An.
Phạm Tuấn Đức, 24 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa.
Và Quách Thanh Lam, 28 tuổi, quê tỉnh Cà Mau.
Đây là những đối tượng không có nghề nghiệp, lại nghiện ma túy.
Nên Thành và Đức đã cấu kết với nhau đi trộm cắp tài sản.
Chỉ từ cuối tháng 10 đến đầu tháng 11, Thành và Đức đã thực hiện 5 vụ đột nhập nhà.
Đua nóng xe máy trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Chiếm đoạt tài sản gồm hai xe máy, nhiều tài sản khác như laptop, điện thoại di động.
Trị giá trên 100 triệu đồng.
Tài sản trộm được Thành đưa Lam, nói rõ là xe trộm cắp mà có.
Bán hai xe máy được 7 triệu đồng và cho Lam 1 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai lần lượt bắt các đối tượng trên. Sau khi bắn cá xong thì hai đứa đi về thì có một nhà dân.
Bên Phước Tân ngủ có khóa cửa cổng mà không khóa cửa trong nhà, mà chìa khóa thì để ngay xe máy. Em là người trực tiếp lấy cái cây khều cái chìa khóa xe máy ra.
Rồi mở cửa cổng rồi vào trước nhà lấy hai xe với hai điện thoại.
Không chỉ đột nhập vào nhà dân, bọn trộm còn lợi dụng sự sơ hở của các tiệm kinh doanh để gây án.
Vào dạng sáng ngày 29 tháng 11, khi đi ngang qua một tiệm bạc ở phường Tràng Giài.
Phát hiện không người trông coi.
Đỗ Văn Tiến, 29 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa, đột nhập vào tiệm đập vỡ tủ kính.
Lấy trộm 169 món kim loại màu bạc trị giá tài sản khoảng 150 triệu đồng.
Nhưng đã bị công an bắt giữ sau 8 giờ gây án.
Qua đấu tranh, Tiến còn khai nhận vào đầu tháng 8.
Với thủ đoạn tương tự, đối tượng đã đột nhập một tiệm bạc khác ở phương Trảng Giài.
Trộm nhiều tài sản có trị giá rồi mang đến địa bàn tỉnh Bình Dương.
Bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch được gần 10 triệu đồng để lấy tiền tiêu xài.
Theo thống kê của Công an thành phố Biên Hòa, năm 2020 trên địa bàn đã xảy ra 225 vụ trộm cắp tài sản.
Giảm 99 vụ so với cùng kỳ năm 2019.
Tài sản thiệt hại hơn 9,9 tỷ đồng.
Qua điều tra, cơ quan công an đã làm rõ 186 vụ, bắt 232 đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tài sản thu hồi trả bị hại hơn 1,5 tỷ đồng.
Như quy luật hàng năm cứ vào thường vào những cái dịp.
Cuối năm thì bọn tội phạm sẽ lợi dụng những người dân đi chơi, đi du lịch, đi tham dự các lễ hội.
Để lợi dụng khi mà những khu vực vắng không người trông coi sẽ đột nhập trộm cắp tài sản.
Cũng như là khi để xe vào những khu vực vui chơi, những khu vực đi mua sắm cuối năm này kia mà không có người trông coi.
Thì bọn tội phạm lợi dụng bẻ khóa xe chiếm đoạt tài sản.
cuối năm là thời điểm mà các loại tội phạm sẽ đột nhập trong các tài sản
Tội phạm, đặc biệt là tội phạm đột nhập trộm cắp sẽ gia tăng hoạt động.
Do đó, quần chúng nhân dân cũng như các cơ sở kinh doanh cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Có biện pháp bảo vệ tài sản một cách phù hợp, đặc biệt là vào ban đêm.
Tránh để tài sản sơ hở, tạo điều kiện cho bọn tội phạm có cơ hội ra tay.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu của tỉnh vừa phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Bắt giữ một phương tiện thủy vận chuyển 4 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Đang chuẩn bị đem đi tiêu thụ với tổng trị giá khoảng 56 triệu đồng.
Trước đó vào lúc 4 giờ sáng cùng ngày, các lực lượng trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Tại khu vực cống cây dương thuộc khóm Xuân Hòa, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Thì phát hiện một đối tượng điều khiển phương tiện chạy với tốc độ cao có dấu hiệu nghi vấn.
Nên đã nhanh chóng tiếp cận kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng đã nhảy xuống sông trốn thoát.
Bỏ lại phương tiện cùng tăng vật.
Qua kiểm tra phát hiện trên phương tiện chở theo 4 gói thuốc lá ngoại.
Gồm các nhãn hiệu Hero, Scott, Nelson, Ram.
Tổng trị giá hàng hóa khoảng 56 triệu đồng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ tang vật và phương tiện.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Của Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm qua.
Đội 5 phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp cùng với đội quản lý thị trường số 26 của Quản lý thị trường Hà Nội.
Đã triệt phá cơ sở sang chiết và đóng gói rán nhãn các loại rượu.
Do nước ngoài sản xuất tại phường Phúc La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Gần trăm sản phẩm rượu đã đóng chai.
Chuẩn bị được đưa đi tiêu thụ, có dấu hiệu là hàng giả.
Cùng với đó là những can rượu 20 lít.
Không rõ nguồn gốc và những thùng rượu black của Lào.
Chủ số hàng là Tạ Tiến Mỹ khai nhận.
Số hàng này được nhập từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về tự đóng gói sản phẩm và bán hàng chủ yếu trên mạng xã hội. Rượu này là rượu hình các con giáp linh vật của các năm, mình nhập từ một công ty ở trong Sài Gòn ra. Ai in cho mình một đống tem mác với cả vỏ hộp mà thể hiện là xuất xứ nước ngoài kìa? Cái tem mác đấy thì cũng theo hình.
Hình thức của trong Sài Gòn luôn. Ai gửi ra cho anh? À, của một đầu họ cung cấp ấy. Họ gửi để cho mình đóng gói đúng không? Đúng ạ. Mình lấy cái rượu gì mình đổ vào những cái tem mác của những cái chai rượu Nga? Dùng sản phẩm là rượu Black của Lào ạ. Anh có biết rằng đấy là cái hành vi sản xuất rượu giả không? À, em có, giờ em có biết ạ. Những sản phẩm này có tem thể hiện là rượu có xuất xứ từ nước ngoài.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng đã làm rõ.
Đây thực chất là rượu giả được sang chiết.
Đóng hộp thủ công từ các loại rượu trôi nổi trên thị trường.
Sau rất là nhiều ngày đêm, anh em chúng tôi mật phục.
Và theo dõi đối tượng.
Phát hiện đối tượng là mua những cái can rượu trôi nổi ngoài thị trường.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Những cái can 20 lít và những cái chai rượu whisky.
Không rõ nguồn gốc, có tem nhãn chữ của nước ngoài.
Sau đó thì về đối tượng thuê một cái đơn vị thổi bình thủy tinh.
Thổi những cái con giống đối tượng về pha chế những cái rượu mà đã mua trôi nổi trên thị trường.
Và về đổ vào các cái bình thủy tinh đó, các cái chai con giống đó.
Và tự in tem nhãn của nước ngoài.
Được biết, loại rượu hình các linh vật như thế này.
Đang được bán chạy trên thị trường.
Nhất là vào thời điểm giáp Tết.
Mỗi một sản phẩm rượu này khi bán đến tay người tiêu dùng.
Có giá từ 1 triệu mốt đến 1 triệu.
Hiện cơ quan chức năng đang kiểm đếm và hoàn tất hồ sơ để xử lý cơ sở này. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Vĩnh Bảo của thành phố Hải Phòng.
chức năng đang kiểm đếm và hoàn tất hồ sơ để xử lý cơ sở này
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Ngô Văn Luyện.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Tạ 2.
Xã Hùng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng.
Đối tượng có sẹo chấm cách 3 cm.
Dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Mai Đức Lương.
Sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại 7/35.
Trại Sơn, phường Trại Chuối, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm.
Dưới sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng hãy báo ngay.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân.
Của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có.
Những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do.
Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.